Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại diện các tổ chức diễn giả quốc tế tham dự Diễn đàn Cải cách và Phát triển Việt Nam năm 2015.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ mong muốn thông qua diễn đàn này.
World Bank và cộng đồng quốc tế sẽ tư vấn chính sách, định hướng để Việt Nam phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Hiện tại, Việt Nam đã đạt được những thành tựu về kinh tế xã hội, đó là tiền đề quan trọng cho giai đoạn tiếp theo.
Thay mặt các đại biểu quốc tế, bà Penelope Goldberg, Phó Chủ tịch cao cấp, chuyên gia kinh tế trưởng của World Bank khẳng định.
Cùng với cộng đồng quốc tế, World Bank sẽ hỗ trợ hết sức mình, đưa ra những tư vấn phù hợp cho quá trình phát triển của Việt Nam.